Chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật. Mở đầu là thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19. Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận thêm một ca mắc mới COVID-19, bệnh nhân nam 27 tuổi trú tại Yên Thành, Nghệ An, từ Guinea Xích Đạo về sân bay Nội Bài trên chuyến bay V.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ khi thành phố Đà Nẵng thực hiện quy định cách ly xã hội, các công trình xây dựng trên địa bàn thành phố đã ngừng thi công.
Và để hỗ trợ cho những lao động mắc kẹt trên địa bàn, Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng đã có công văn về việc tiếp nhận thông tin có liên quan tới số lao động tại các công trình xây dựng trên địa bàn thành phố.
Việc tiếp nhận thông tin nói trên nhằm hỗ trợ hàng nghìn công nhân lao động ngoại tỉnh gặp khó khăn về điều kiện ăn ở trên địa bàn.
Cụ thể, Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng đã đề nghị chủ đầu tư, nhà thầu thi công.
Chủ sở hữu lao động tại các công trình xây dựng trên địa bàn thành phố có trách nhiệm hỗ trợ điều kiện ăn, ở, đưa người lao động về quê nếu có nhu cầu.
Bên cạnh đó, để thuận tiện cho việc liên hệ thu thập đầy đủ thông tin về điều kiện ăn ở, nhu cầu về quê trong điều kiện giãn cách xã hội.
Các cá nhân là công nhân, người lao động tại các công trình trên địa bàn thành phố Đà Nẵng được đề nghị liên hệ qua các địa chỉ của Sở Xây dựng thành phố, Ủy ban Nhân dân các quận, huyện.
Còn tại tỉnh Hải Dương, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp khó lường.
Số lượng ca lây nhiễm virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng, số lượng F1, F2 có xu hướng tăng theo từng ngày.
Trước tình hình này, cùng với các cấp chính quyền của cả tỉnh, lực lượng công an tỉnh Hải Dương cũng đã và đang nỗ lực hết mình.
Huy động tối đa lực lượng, không quản ngày đêm, bất chấp thời tiết để chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Tại Hải Dương, tính đến thời điểm này.
Số ca dương tính với virus SARS-CoV-2 đã là 5 trường hợp, tổng số lượng F1 và F2 đã lên đến trên 1.000 trường hợp.
Nếu kiểm soát không tốt, con số lây nhiễm sẽ còn có thể gia tăng.
Nhằm hạn chế và kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Thành phố Hải Dương đã nâng mức độ cách ly toàn thành phố với các biện pháp quyết liệt để dập dịch.
Các địa bàn giáp danh có ca dương tính với virus SARS-CoV-2 như các huyện Bình Giang, Nam Sách, Thanh Hà.
Cũng áp dụng các biện pháp cấp bách trong việc phòng chống dịch.
Đồng thời tuyên truyền đến mọi tầng lớp nhân dân.
Giúp người dân hiểu, không hoang mang, lo sợ trước diễn biến của dịch bệnh. Ban Thường vụ Thành ủy cũng đã có cái triển khai đến toàn bộ cán bộ, công chức, người lao động ở trên địa bàn thành phố.
đến thời điểm này đã có gần một trăm linh chốt kiểm dịch được triển khai trên địa bàn thành phố
Là chấp hành các cái chỉ đạo của chính phủ cũng như là của tỉnh và thành phố về công tác phòng chống dịch.
Đến thời điểm này, đã có gần 100 chốt kiểm dịch được triển khai trên địa bàn thành phố và các huyện có trường hợp mắc COVID-19. Ngoài.
Nhiệm vụ tại đây, lực lượng công an còn hỗ trợ người dân trong việc mua sắm lương thực.
Thực phẩm và các nhu yếu phẩm khác, đồng thời vận động tuyên truyền hỗ trợ người dân.
Có sử dụng điện thoại thông minh cài đặt phần mềm Bluezone để kịp thời cảnh báo.
Các trường hợp nhiễm hoặc nghi nhiễm khi tiếp xúc gần.
Cán bộ chiến sĩ đã cài cái phần mềm Bluezone để nắm phòng chống Covid điện tử đấy.
Thế và thứ hai là đối với công tác phòng chống cộng đồng thì công an huyện Thanh Hà.
Triển khai đến 100% cán bộ chiến sĩ công an các xã thị trấn thực hiện biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Trước diễn biến khó lường của dịch bệnh COVID-19, người dân cần nâng cao ý thức chấp hành.
Trong việc giãn cách xã hội, không tụ tập đông người, không đi ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Chủ động các biện pháp tự bảo vệ bản thân, gia đình, tiếp tục khai báo y tế.
Khi có các dấu hiệu của nhiễm COVID-19, cần chủ động liên hệ với đường dây nóng.
Tại các địa phương để được hỗ trợ cần thiết về y tế.
Trong giai đoạn này, ngoài tăng cường làm nhiệm vụ tại các chốt, các vùng cách ly.
Lực lượng công an cũng sẽ tăng cường đấu tranh, xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng mùa dịch.
Để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật như trục lợi, đầu cơ tích trữ, nâng giá các mặt hàng y tế.
Đưa tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19, gây hoang mang dư luận.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực đường mòn M1081 đến M10.
Thuộc thôn Nà Han, xã Tân Thanh.
huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn, tổ công tác của đồn biên phòng Tân Thanh.
Đã phát hiện 17 đối tượng nhập cảnh trái phép, gồm 7 nam và 10 nữ.
Các công dân này khai đã xuất cảnh trái phép qua biên giới vào các tỉnh Quảng Tây, Quảng Đông của Trung Quốc.
Để lao động làm thuê từ tháng 6 năm hai nghìn.
Sau khi kiểm tra sức khỏe ban đầu, lực lượng biên phòng Tân Thanh phối hợp với các cơ quan kiểm dịch cửa khẩu Tân Thanh.
Đã đưa tất cả các đối tượng này đi cách ly y tế theo quy định.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Ngày 15 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã hoàn tất cáo trạng.
Truy tố 19 bị can trong vụ án Lê Quốc Tuấn, tức Tuấn Khỉ, sinh năm 1990.
Ngụ tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã bị tiêu diệt, dùng súng AK bắn chết 5 người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong lúc chơi đánh bạc tại một vườn nhãn.
Ở xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Lê Quốc Tuấn đã xả.
Súng làm chết 4 người.
Sau khi gây án, Tuấn cướp xe máy cùng với số tiền 802 triệu đồng.
Trong lúc trốn chạy, Tuấn cướp thêm hai xe máy, bắn chết thêm một người.
Và làm bị thương hai người khác.
Đến tối ngày 13 tháng 2, rạng sáng ngày 14 tháng 2.
Tuấn chống trả nên bị lực lượng chức năng tiêu diệt.
Hành vi của Tuấn đã đủ yếu tố cấu thành tội giết người, cướp tài sản.
Tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tuy nhiên trong quá trình bỏ trốn, Tuấn đã chống trả khi bị vây bắt.
Nên công an thành phố đã nổ súng tiêu diệt.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra đình chỉ điều tra đối với Tuấn.
Quá trình bỏ trốn của Tuấn đã nhận được sự giúp sức của nhiều đối tượng.
Cáo trạng truy tố 19 bị can về các tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Che giấu tội phạm và không tố giác tội phạm, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Về trách nhiệm dân sự, gia đình các nạn nhân có đơn yêu cầu bồi thường hơn 2,2 tỷ đồng.
Trong đó có một nạn nhân yêu cầu bồi thường 1,6 tỷ đồng.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã chuyển cáo trạng và hoàn tất toàn bộ hồ sơ.
Sang tòa án để lên lịch xét xử vụ án đáng chú ý này.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý một nhóm đối tượng nữ.
Đang có hành vi đánh bạc trong thời điểm dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, đội điều tra tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã phát hiện bắt quả tang Trương Thị Ngọc Thủy sử dụng nhà của mình.
Tại tổ dân phố.
7, phường Thành Thất, thành phố Buôn Ma Thuột để làm nơi đánh bạc trái phép.
Được bố trí các lớp cửa kiên cố để tránh bị cơ quan công an phát hiện.
Bảy đối tượng đang sát phạt tại nhà Thủy đã bị cơ quan công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, tổ công tác đã phát hiện thu giữ trên chiếu bạc.
Và trên người các đối tượng số tiền hơn 14 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã

Dưới sau đuôi mắt phải. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Huỳnh Văn Lên, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Thạnh A, xã Phú Thuận A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng có sẹo chấm ở lông mày phải.
Và đối tượng Trần Văn Mương sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Bị công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật cũng xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.